Vào tối qua ngày 21 tháng 4, trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, tổ công tác 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện một nhóm thanh niên đi di chuyển bằng xe ô tô. Trên xe có chứa nhiều cây mã tấu dùng để giải quyết mâu thuẫn.
Trên tuyến đường ngày 2 tháng 9 đi thấy dấu hiệu khả nghi của một xe ô tô di chuyển hướng về cầu Trần Thị Lý, bên trong chở nhiều thanh thiếu niên, tổ công tác C1911 tiến hành dừng xe và kiểm tra hành chính.
Kiểm tra xe ô tô và phát hiện tại cốp sau của xe có 4 cây mã tấu dài khoảng 70 cm.
Làm việc với cơ quan công an, Huỳnh Đăng Phước khai nhận do trước đó có xảy ra mâu thuẫn với 4 thanh niên khác khi tham gia giao thông gần bệnh viện Hoàn Mỹ nên đã rủ nhóm bạn của mình gồm 6 người mang theo hung khí đi để trả thù.
Hiện các đối tượng và số hung khí đã được bàn giao cho công an quận Hải Châu xử lý theo quy định.